Hiện ra bệnh ung thư thanh quản, phối hợp với các cộng sự tiến hành phẫu thuật thành công, phục hồi hoàn toàn giọng nói cho ông Tráng. Gặp bác sĩ Kỳ và được chữa trị sau đến bây giờ tôi cảm thấy rất là lạc quan và rất là tin tưởng, và tôi khuyên là khi mọi người mà có hiện tượng như tôi thì nên về thẳng khoa của bác Lê Minh Kỳ để điều trị và khám xét. Không chỉ có ông Tráng mà rất nhiều bệnh nhân bị các bệnh lý về tai mũi họng được điều trị khỏi nhờ bàn tay vàng của Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Minh Kỳ, khoa tai mũi họng Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh. Thực sự là cái phương án mổ và quyết định điều trị của bác sĩ là mang lại cái hiệu quả rất tốt cho bệnh nhân.
Rất cảm ơn bác sĩ.
Vâng, xin cảm ơn bác sĩ đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ thì căn bệnh ung thư thanh quản là một căn bệnh mà người dân còn khá chủ quan.
Vậy theo bác sĩ thì bác sĩ có thể chỉ rõ ra những cái nguyên nhân mà dẫn tới căn bệnh này ạ?
Chúng ta biết rằng cái ung thư thanh quản là một cái ung thư.
Nằm ở cái bộ phận phát âm của con người, thành ra là hết sức quan trọng.
Và cái tỷ lệ của ung thư thanh quản ở Việt Nam cũng khá cao so với trên thế giới.
Cái ung thư thanh quản này nó liên quan đến nhiều đến cái viêm thanh quản tái đi tái lại nhiều lần.
Mà đặc biệt cái viêm thanh quản này do xảy ra trên các bệnh nhân mà hút thuốc lá, uống rượu.
Dẫn đến cái viêm thanh quản tái đi tái lại nhiều lần.
Và hút thuốc lá, uống rượu là cái nguyên nhân mà chính dẫn đến cái bệnh ung thư thanh quản.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết những cái triệu chứng điển hình của căn bệnh ung thư thanh quản ở cái giai đoạn sớm ạ?
Cái ung thư thanh quản là cái ung thư kiểu u phát triển ngay cái dây thanh quản của con người, thành ra.
Cái triệu chứng của nó sớm nhất là triệu chứng khàn tiếng.
Và chúng tôi khuyến cáo đối với tất cả khi mà chúng ta có cái triệu chứng khàn tiếng kéo dài.
Dùng các cái thuốc mà thông thường mà cũng không đỡ, cái khàn tiếng này kéo dài trên 3 tuần.
Thì nên đi khám để khám người dây thanh quản.
Để loại trừ được cái ung thư thanh quản.
Vâng, nếu mà chú ý đến những cái biểu hiện, cái triệu chứng ban đầu để phát hiện sớm bệnh.
Thì sẽ có vai trò, có hiệu quả như thế nào trong việc điều trị ạ?
Ở Việt Nam chúng ta sẽ có thường phối hợp với phẫu thuật và sau đấy là tia xạ cho bệnh nhân.
Nhưng mà nếu bệnh nhân mà thường nếu mà phát hiện giai đoạn sớm.
Thì ở đây chúng tôi có thể phẫu thuật bằng nội soi các cái khối u bằng cái tia laser nội soi.
Thì bệnh nhân sẽ hết sức là nhẹ nhàng nằm viện, vài hôm cũng có thể ra viện.
Và có thể khỏi hoàn toàn. Với cái giai đoạn 1 thì cái tỷ lệ khỏi hoàn toàn lên đến hơn 90%.
Tuy nhiên mà đến cái giai đoạn mà muộn hơn thì việc điều trị nó khó khăn hơn.
Chúng ta cũng phải buộc phẫu thuật cắt thanh quản mà cũng có thể giữ một phần cho bệnh nhân phát âm được.
Nhưng mà khó khăn hơn nhiều và sau đấy bệnh nhân phải hỗ trợ, phải theo dõi rất nhiều, phải xạ trị.
Đối với những bệnh nhân ung thư thanh quản mà đã phát hiện ở giai đoạn sớm và được điều trị ổn định.
Thì theo bác sĩ cần phải thăm khám định kỳ như thế nào ạ?
Việc phát hiện sớm ung thư thanh quản sẽ rất là hữu ích cho điều trị.
Bệnh nhân chúng ta vừa có thể loại bỏ được khối u nhưng vẫn giữ được cái chức năng nói và chức năng thở cho bệnh nhân.
Mà bệnh nhân vẫn phát âm được, vẫn thở được, vẫn sinh hoạt, vẫn hòa nhập cộng đồng được.
Ngược lại, nếu mà bệnh nhân đến với giai đoạn muộn hơn khi khối u đã lan rộng.
Thì chúng ta buộc phải cắt bỏ cái phần thanh quản.
Đi. Như vậy thì bệnh nhân đồng nghĩa với sẽ không thở được qua cái đường tự nhiên.
Phải thở qua được một cái lỗ khác và không phát âm được.
Như vậy thì bệnh nhân sẽ ảnh hưởng rất nhiều, không thể khó có thể hòa nhập.
Có thể làm việc trở lại cuộc sống bình thường được.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Minh Kỳ.
Đã tham gia chương trình Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Các bệnh tai mũi họng thường gặp trong đời sống hàng ngày.
Nhưng hầu hết mọi người chọn bỏ qua vì cho rằng không nguy hiểm.
Khi không được chữa trị kịp thời, các bệnh về tai mũi họng sẽ trở thành mạn tính.
Và là khởi đầu cho nhiều bệnh nguy hiểm khác.
Tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, bệnh nhân sẽ được bác sĩ Lê Minh Kỳ thăm khám.
Tư vấn và đưa ra phác đồ điều trị chuẩn cùng sự hỗ trợ từ trang thiết bị y tế hiện đại.
Đem lại hiệu quả tốt nhất, giúp người bệnh yên tâm điều trị khỏi bệnh.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai.